Liên quan đến vụ động đất mạnh 7 độ Richter xảy ra vào ngày 30 tháng 10, làm rung chuyển cả Thổ Nhĩ Kỳ và Hy Lạp.
Đến nay đã ghi nhận được ít nhất 28 người tại hai quốc gia này thiệt mạng.
Ngoài ra, hơn 800 người dân tại tỉnh Izmir của Thổ Nhĩ Kỳ đã bị thương.
Các lực lượng cứu hộ Thổ Nhĩ Kỳ đang nỗ lực chạy đua với thời gian.
Với hy vọng tìm kiếm thêm được nhiều người may mắn sống sót dưới các đống đổ nát sau trận động đất có độ lớn 7.
Tại vùng bờ biển phía tây Thổ Nhĩ Kỳ và một phần Hy Lạp.
Công tác tìm kiếm tập trung vào các tòa nhà cao tầng đã bị đổ sập sau cơn địa chấn.
Các nhân viên cứu hộ đã đưa được 100 người ra khỏi đống đổ nát.
Các chuyên gia địa chấn thông báo ghi nhận được khoảng 550 dư chấn, trong đó 35 dư chấn có độ lớn 4.
Sau động đất, một đợt sóng thần nhỏ cũng đã xảy ra tại đảo Samos, phía tây của Thổ Nhĩ Kỳ.